Điều tra về việc dùng hung khí gây mất trật tự trên địa bàn. Do có mâu thuẫn trong việc chơi đá gà thắng thua bằng tiền từ trước đó, hai nhóm thanh niên trên đã chuẩn bị nhiều hung khí rồi hẹn nhau đến khu vực chợ đêm Hòa Lân, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An. Khi đang chuẩn bị hỗn chiến thì bị đội cảnh sát hình sự công an thị xã Thuận An phát hiện ngăn chặn kịp thời. Lực lượng chức năng tạm giữ 21 đối tượng, thu giữ nhiều vật chứng gồm súng tự chế, dao, mã tấu và gậy.
Trong số vật chứng nói trên có hung khí nghi là lựu đạn và một số chất nghi là ma túy.
Xét nghiệm nhanh phát hiện 9 trong số 21 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt tạm giam đối với hai đối tượng.
Gồm Trịnh Công Thức, chú tại tỉnh Quảng Trị và Nguyễn Sĩ Hùng, chú tại tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày mười tháng 3, Thức và Hùng điều khiển xe máy có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ.
Nên bị lực lượng tuần tra chốt chặn 911 công an thành phố Đà Nẵng dừng xe kiểm tra hành chính.
Phát hiện các lỗi như sử dụng rượu bia vẫn điều khiển phương tiện, xe không có gương chiếu hậu.
Không có giấy phép lái xe. Tuy nhiên, lực lượng chức năng chỉ tiến hành nhắc nhở.
Đến rạng sáng ngày 11 tháng 3, vì bực tức nên cả hai điều khiển xe quay lại.
Dùng gạch ném vào lực lượng 911 đang làm nhiệm vụ.
Khi lực lượng công an điều khiển xe công vụ đuổi theo.
Hai đối tượng trên đã đâm xe trực diện rồi bỏ chạy, tuy nhiên cả hai đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Liên quan đến vụ việc một nhóm thanh niên mang theo dựa chặn đầu xe tải trong hầm đường bộ.
Phước Tượng, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vào tối ngày 12 tháng 3.
Công an huyện Phú Lộc cho biết đã vào cuộc điều tra làm rõ vụ việc, thu giữ hung khí.
Và các phương tiện của các nhóm thanh niên nói trên.
Tối ngày 12 tháng 3, một nhóm 5 thanh niên đi trên ba xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Chạy đến cửa hầm Phước Tượng. Sau đó nhóm thanh niên này dàn hàng ngang.
Chặn trước đầu một xe tải chuẩn bị đi vào hầm. Một người trong nhóm dùng một cây dài.
Nghi là cây dựa chém mạnh vào cabin xe tải. Thấy chiếc xe tiếp tục chạy.
Nhóm thanh niên đuổi theo và dừng xe máy ngay trong hầm, chặn đầu ép tài xế dừng lại.
Qua làm việc, các đối tượng cho biết bị kích động, say rượu nên chặn nhầm xe.
Và thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình. Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Vào khoảng 0 giờ ngày 17 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá.
Một tụ điểm cá độ bóng đá lớn tại một quán nước ở thành phố Quảng Ngãi.
Cụ thể tại quán nước giải khát của ông Cao Văn Thành ở đường Nguyễn Thụy.
Tổ 6 phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi đang phát trực tiếp giải bóng đá Cúp FA.
Lực lượng cảnh sát hình sự ập vào quán bắt quả tang đối tượng Cao Văn Thành.
Đã tổ chức cá độ bóng đá ăn tiền. Trong quán còn có 5 người khác tham gia cá độ bóng đá.
Qua khám xét, tạm giữ 12 triệu đồng tiền mặt, nhiều tờ tịch ghi cá độ với số tiền trên 50 triệu đồng.
Đối tượng Cao Văn Thành khai nhận đã lấy một tài khoản trên trang web cược8899.com.
Để tổ chức đánh bạc và chuyển số tiền cá cược đã nhận cho nhà cái nhằm hưởng hoa hồng.
Hiện vụ việc đã được chuyển giao cho Công an thành phố Quảng Ngãi để tiếp tục điều tra mở rộng.
Theo thông tin mới nhất từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Viện Sốt Z.
Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương, cho đến tối ngày hôm qua đã có tổng số khoảng 2.000 trẻ.
Được xét nghiệm sán và một số ký sinh trùng khác trong những ngày vừa qua.
Và kết quả xét nghiệm cho thấy là đã có thêm 85 trẻ có kết quả dương tính với ấu trùng sán lợn.
Như vậy là cho đến tối ngày hôm qua, 17 tháng 3, đã có 209 trường hợp trẻ ở Bắc Ninh bị nhiễm sán lợn.
Trong gần 500 mẫu xét nghiệm của bệnh nhân ngày 16 tháng 3.
Đã có kết quả chắc chắn có 58 mẫu dương tính với ấu trùng sán lợn.
Một số mẫu nghi ngờ, nhân viên bệnh viện sẽ chạy lại kết quả lần 3 để có thể khẳng định thêm.
Còn đối với 600 mẫu lấy trong ngày 16 và 17 tháng 3 tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương vẫn chưa có kết quả.
Hiện Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đang huy động toàn bộ nhân viên khoa xét nghiệm chạy mẫu.
Sơ bộ, tỷ lệ dương tính giao động trung bình từ khoảng 10 đến 15% tùy thuộc các xã khác nhau.
Bệnh viện sẽ chạy tiếp nhóm giun sán thứ ba để đánh giá khả năng dương tính chéo của các loại ký sinh trùng.
Trước khi đưa ra kết quả chính xác cuối cùng.
Ngày hôm qua, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Sau gần một tuần ra quân tuần tra ban ngày, lực lượng cảnh sát cơ động đã xử lý hơn 1.100 trường hợp.
Người điều khiển phương tiện mô tô, xe gắn máy vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm tại các quận và huyện Thanh Trì.
Trước đó, từ ngày 11 tháng 3, Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã triển khai thành lập các tổ công tác.
Tiến hành tuần tra kiểm soát.
Từ 7 giờ đến 19 giờ hàng ngày trên địa bàn các quận và huyện Thanh Trì để kịp thời xử lý những trường hợp.
Người điều khiển phương tiện mô tô, xe máy tham gia giao thông vi phạm quy định về đội mũ bảo hiểm.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, nếu phát hiện dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tổ công tác sẽ bàn giao cơ quan công an các phường xã để xử lý theo quy định.
Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay.